Thưa quý vị, sau hơn 6 ngày nghị án, vào sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Hà Giang đã tuyên án sơ thẩm.
Vụ án gian lận điểm thi xảy ra tại Hội đồng thi Trung học Phổ thông Quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Tại phiên xử, chủ tọa phiên tòa điểm danh 5 bị cáo, nhân chứng cùng những người có liên quan và đọc bản luận tội của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Căn cứ vào hồ sơ tài liệu lời khai của bị cáo và những người có liên quan, hội đồng xét xử nhận định đủ căn cứ tuyên phạt 5 bị cáo phạm 3 tội danh như truy tố.
Cụ thể, chủ tọa phiên tòa tuyên bị cáo Nguyễn Thanh Hoài, trưởng phòng khảo thí, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang, 8 năm tù, tính từ ngày 23 tháng 7 năm 2018.
Bị cáo Vũ Trọng Lượng, Phó trưởng phòng khảo thí, nhận mức án 7 năm tù tính từ ngày 20 tháng 7 năm 2018.
Bị cáo Triệu Thị Chính, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang và cựu công an tỉnh Lê Thị Dung nhận mức án từ 2 năm tù tính từ ngày chấp hành án tù.
Riêng bị cáo Phạm Văn Khuông, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang nhận mức án 1 năm tù treo, thời gian thử thách 2 năm, giao bị cáo cho Ủy ban nhân dân phường Quang Trung, thành phố Hà Giang giám sát. Tòa nhân dân.
Hà Giang kiến nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang giữ lại toàn bộ bài thi, tài liệu thi năm 2017 để cơ quan điều tra làm rõ. Do vụ việc xảy ra tại Hà Giang nên để đảm bảo khách quan, Hội đồng xét xử kiến nghị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an vào cuộc điều tra làm rõ những hành vi đưa nhận tiền giữa các phụ huynh và các bị cáo trong vụ án để làm rõ có vụ lợi hay không.
xác định tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm trong nhiều năm qua
Các loại tội phạm, trong nhiều năm qua, lực lượng công an Việt Nam đã bằng mọi biện pháp nghiệp vụ kiên quyết đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
Và ngay sau đây sẽ là thông tin về một số chuyên án lớn vừa được lực lượng chức năng triệt phá với số ma túy thu giữ được lên tới 70 bánh heroin và hơn 7.000 viên ma túy tổng hợp.
Tại trạm kiểm soát Liên hợp Dốc Quýt, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành dừng kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30E 37763 chạy hướng Hà Nội Lạng Sơn, bắt quả tang đối tượng Nông Quốc Dần cùng vật chứng là 35 bánh heroin và một số đồ vật tài liệu có liên quan.